Cũng nằm trong kế hoạch này, sáng nay tại nhà thi đấu bóng chuyền Học viện An ninh Nhân dân.
Hai đội tuyển bóng chuyền của lực lượng công an Việt Nam và công an Vương quốc Campuchia đã tổ chức trận đấu giao lưu.
Dự và cổ vũ trận thi đấu về phía Công an Việt Nam có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các đơn vị trực thuộc Bộ.
Về phía lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia có ngài Thống tướng Nessavu Eun.
Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Ngài Thống tướng Sao Sokha, Phó Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia, Tư lệnh Hiến binh Vương quốc Campuchia.
Cùng đại diện các đơn vị nghiệp vụ lực lượng vũ trang Vương quốc Campuchia.
Trận thi đấu giữa hai đội bóng chuyền nam của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và Công an Vương quốc Campuchia.
Nằm trong chương trình hợp tác quốc tế giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ, Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Nhằm gắn kết, tăng cường thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, vun đắp tình đoàn kết gắn bó hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa Việt Nam và Campuchia nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ, Bộ Quốc phòng Campuchia nói riêng.